Với hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Lâm Thiện Nhật vừa bị công an tỉnh An Giang khởi tố bắt bị và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 15 tháng 12 năm 2022, Nhật được một đối tượng nhờ sửa chữa hai khẩu súng tự chế kiểu rulo.
Sau đó Nhật lên mạng xem hướng dẫn lắp ráp súng rồi đem hai khẩu súng hỏng lắp thành một khẩu súng hoàn chỉnh.
Sau khi lắp ráp xong, Nhật đem cất giấu trong phòng trọ.
Ngoài việc sửa chữa, lắp ráp súng, từ khoảng tháng 1 đến tháng 6 năm 2021, Nhật còn lên trang mạng xã hội đặt mua 3 khẩu súng với giá 6,2 triệu đồng.
Nhật đem về lắp ráp lại hoàn chỉnh rồi cất giấu trong phòng trọ.
Qua tin báo của người dân, ngày 20 tháng 12 năm 2022, Công an huyện Thoại Sơn đã tiến hành kiểm tra phòng trọ của Nhật.
Thì phát hiện tạm giữ 5 khẩu súng các loại, 4 kg đạn trì, 4 viên đạn và máy nén khí.
Cùng với nhiều vật chứng khác có liên quan.
Theo kết quả giám định, 5 khẩu súng thu giữ trong phòng trọ của Nhật là vũ khí quân dụng.
Sau đó vụ việc được chuyển đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.